Một câu chuyện cảm động về hình ảnh người lính chung tay cùng người dân khắc phục mưa lũ khó khăn.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, hình ảnh này lại tiếp tục được sáng lên, tô thắm thêm tình quân dân.
Khi các chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh có mặt kịp thời để cùng giúp dân khắc phục sự cố thiên tai.
Trên các cánh đồng lúa ở Hưng Nguyên những ngày sau lũ luôn có hình ảnh các chiến sĩ bộ đội.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh cùng nhân dân nhanh chóng thu hoạch những trà lúa bị ngập úng.
Gia đình giáo dân Nguyễn Văn Bình ở Hưng Trung có tổng cộng 3 sào lúa.
Đợt mưa lũ vừa qua đã nhấn chìm tất cả.
Nhà chỉ có hai nhân lực nên việc thu hoạch khá vất vả, rất may có lực lượng bộ đội giúp đỡ. Bà con trong.
Khởi mà trong cái ra quân trong một lúc coi như là giúp toàn bộ mọi người trong chòm bốn của Hưng Trung chúng tôi thì mọi người có lẽ rất là cảm ơn mà có lẽ nhớ muôn đời mà ghi trong lòng mãi mãi. Hàng trăm hecta lúa hè thu ở Hưng Nguyên đang chuẩn bị bước vào kỳ thu hoạch.
Thì mưa lũ tràn về, nước ngập lúa đổ, các phương tiện cơ giới không thể hoạt động.
Trong khi đó nhân lực nông thôn ngày một khan hiếm.
Bởi vậy, với sự trợ giúp của lực lượng các đơn vị bộ đội thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Diện tích lúa hè thu nhanh chóng được thu hoạch.
Lúc nào có bão, có lụt là phải làm và bây giờ phải làm xong.
Ngày nay không làm không xong.
Ngày mai phải làm xong. Nếu mà lúa các đồng chí xem lúa như thế này.
Mà nếu mà để thì lên mộng là hỏng hết, là tài sản và lúa của bà con là hỏng hết.
Bằng tinh thần trách nhiệm cao nhất là cán bộ chiến sĩ.
Từ lãnh đạo chỉ đạo, từ ý thức tổ chức kỷ luật là bộ đội cùng với nhân dân.
Quyết tâm là chống lại và khắc phục mọi hậu quả thiên tai.
Cán bộ chiến sĩ đồng loạt ra quân trên các cánh đồng của Hưng Nguyên.
Cố gắng nhanh nhất, khẩn trương nhất để đưa lúa về cho nông dân.
Và hàng trăm hecta lúa hè thu được các cán bộ chiến sĩ giúp dân thu hoạch.
Dù thiệt hại nhiều nhưng bà con nông dân vẫn ấm lòng với nghĩa cử thắm tình quân dân của anh bộ đội Cụ Hồ.